Những tổn thất khôn lường đối với vận mệnh đất nước, của Đảng, của chế độ đang hiện hữu bởi tệ tham nhũng, lãng phí và tình trạng suy thoái về chính trị, tư tưởng, đạo đức lối sống của một số cán bộ, đảng viên.
Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương đã đưa nhiều biện pháp ngăn ngừa, phòng chống.
Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 nêu ra 27 biểu hiện cụ thể của những suy thoái để mỗi đảng viên tự kiểm tra, đánh giá.
Từ đó đề ra cách sửa chữa, khắc phục khuyết điểm, nâng cao chất lượng của từng cán bộ và tổ chức đảng.
Tháng 8 năm 2017, Bộ Chính trị cũng ban hành quy định 90 về tiêu chuẩn chức danh, tiêu chí đánh giá cán bộ thuộc diện Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị quản lý.
Quy định nêu rõ những tiêu chuẩn cụ thể đối với 20 chức danh cán bộ lãnh đạo, quản lý cấp chiến lược, đồng thời quy định rõ hai nhóm tiêu chí về đức và tài có tầm quan trọng như nhau trong đánh giá cán bộ.
Và vừa qua là Hội nghị Trung ương 7. Trong hội nghị Trung ương lần thứ 7 á, thì chúng ta lại đưa ra một cái hệ tiêu chí tiêu chuẩn những người cán bộ lãnh đạo ở cấp chiến lược. Thì trong hàng loạt những cái tiêu chí tiêu chuẩn thì có cái tiêu chí về phẩm chất đạo đức và làm thế nào xử lý đúng đắn được cái mối quan hệ giữa đức và tài. Vì thế mà toàn bộ những cái tiêu chí.
Yêu cầu lớn đối với xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược hiện nay theo đề nghị theo cái đề án mà Hội nghị Trung ương 7 đã thông qua đó.
Thì đấy chính là cái nội dung tôi cho là rất căn cốt trong xây dựng và chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Bây giờ rất nhiều những cái vụ án đưa ra đấy thì Đảng ta quyết tâm, bởi vì Bác Hồ nói có hai loại kẻ thù ngoại xâm thì chúng ta đã đánh thắng.
Nhưng để thắng trong đợt này phải xây dựng.
Đất nước giàu mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh thì vấn đề đạo đức của cán bộ chiếm vị trí then chốt.
Nếu đội ngũ này mà không được vững vàng thì không thể lái con thuyền cách mạng của chúng ta đi đến thành công được.
Cho nên nhiệm vụ đặt ra cho toàn Đảng, cho nên Đảng ta đưa ra vấn đề học tập tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh là rất trúng và rất đúng.
Nhân kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhắc lại tư tưởng của người về xây dựng đạo đức trong Đảng.
Để thấm một điều rằng không có đạo đức mới sinh ra tham ô, tham nhũng.
Không có đạo đức mới đi chạy chức, chạy quyền, nảy sinh nhũng nhiễu tiêu cực.
Phải xây dựng được một đội ngũ cán bộ, đảng viên có đầy đủ đạo đức của một người cách mạng.
Thì mới xây dựng được đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược đủ phẩm chất, uy tín và năng lực ngang tầm nhiệm vụ.
Vì thế cần tập trung xây dựng Đảng về mặt đạo đức.
Đây là công việc gốc của Đảng.
Không làm tốt việc này thì việc xây dựng, chỉnh đốn Đảng khó đạt được kết quả như mong muốn.